Để người dân yên tâm thực hiện nghiêm chủ trương ai ở đâu ở yên đấy.
Công an tp Hcm đã cung cấp đường dây nóng tiếp nhận thông tin để kịp thời hỗ trợ.
Sáng ngày 28 tháng 8, Công an tp Hcm tổ chức lễ xuất quân trao quà hỗ trợ.
Những người gặp khó khăn vì dịch Covid-19 trên địa bàn quận 12.
Trong đó tập trung vào đối tượng người lao động nghèo, dân nhập cư tại khu nhà trọ.
Gia đình chị Nguyễn Thị Thủy Tiên quê ở tỉnh Kiên Giang.
Là một trong 30 trường hợp tại khu nhà trọ thuộc phường Thạnh Lộc, quận 12.
Nhận được quà hỗ trợ của Công an tp Hcm trong đợt giãn cách lần này.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Tiên và những hộ dân sống tại khu trọ này không khỏi vui mừng.
Nhận được sự hỗ trợ giữa lúc kinh tế khó khăn và thực phẩm cũng gần như cạn kiệt.
Thu nhập chính là ông xã đi làm ở ngoài nhân viên bán đồ gỗ ở đây nè.
Mà dịch nghỉ mấy tháng nay rồi.
Rồi có làm thêm thì chạy được bên chị xe.
Chạy được ấy rồi giờ dịch.
Này ra lệnh rồi không chạy luôn.
Với sự hỗ trợ của lực lượng công an thì giúp cho mọi người dân có.
Cũng có cơm ăn áo mặc trong thời gian mà dịch cách ly như thế này.
Thì có chăm sóc của lực lượng công an thì chúng tôi cũng hài lòng.
Cũng cảm thấy rất mừng.
Mong cho dịch nó qua.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội đã gần 3 tháng.
Tình hình dịch bệnh kéo dài khiến nhiều bà con lao động đang gặp rất nhiều khó khăn.
Cả về vật chất lẫn tinh thần.
Công an tp hcm yêu cầu công an các địa phương.
Khẩn trương rà soát lên.
Sách hộ có hoàn cảnh khó khăn để hỗ trợ.
Việc thực hiện trao quà sẽ phối hợp với từng quận để triển khai.
Bắt đầu từ quận 12.
Thông qua hoạt động này, lực lượng công an còn góp phần làm tốt công tác dân vận.
Và nắm tình hình trên địa bàn.
Công an thành phố có một cái kế hoạch.
Vận động khoảng chừng 300 tấn gạo.
Để hỗ trợ cho bà con trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố đã hỗ trợ cho.
công an quận mười hai

10 tấn gạo cùng với 2.500 cái khẩu.

Là thực hiện cái nhiệm vụ tuyến đầu.
Của lực lượng công an.
Trong công tác bảo đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn.
Và lực lượng công an sẽ làm tốt cái công tác dân vận.
Và cái công tác, cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong địa bàn quận 12.
Nói riêng và địa bàn thành phố nói chung.
Sau quận 12.
Công an tp hcm sẽ tiếp tục.
Đến các khu vực khác.
Như huyện Nhà Bè, quận Bình Tân, thành phố Thủ Đức.
Và triển khai rộng khắp trên địa bàn thành phố.
An tp hcm yêu cầu lực lượng cảnh sát khu vực.
Phải có trách nhiệm đưa các phần quà.
Nhu yếu phẩm đến tận tay người dân.
Đang gặp khó khăn.
Không bỏ sót ai cũng như phải trao đúng.
Người khó khăn đang cần.
Sáng nay ngày 28 tháng 8.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức lễ ra quân đợt 4.
Hỗ trợ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch.
và phòng chống dịch covid mười chín cho công an
Các quận trên địa bàn thành phố.
Tính đến nay đã có hơn 1.000 cán bộ giảng viên.
Học viên nhà trường cùng đồng hành.
Với công tác chống dịch của cả nước.
Không đứng ngoài cuộc chiến.
Chống Covid 19 của người dân tp hcm.
Từ những ngày đầu dịch xuất hiện.
Tại đây, lực lượng sinh viên của nhà trường.
Đã nhiều lần lên đường hỗ trợ.
Các địa phương trong công tác chống dịch.
Đợt ra quân lần thứ tư này.
Cũng như những lần trước.
Có nhiều cán bộ giảng viên đăng ký tình nguyện.
Tham gia tuyến đầu chống dịch.
Tạm rời xa giảng đường, họ khát khao.
Cống hiến một phần sức lực cho bình yên.
Của thành phố mang tên Bác.
Nhà trường đã tăng cường cho.
Công an Hồ Chí Minh là 40 cán bộ.
Và 315 sinh viên.
Tất cả số cán bộ.
Và sinh viên này.
Thì thực hiện nhiệm vụ công an.
Thành phố Thủ Đức, công an quận Bình Tân.
Công an quận 1, công an quận 5.
Sắp tới thì.
Số cán bộ nhà trường.
Tiếp tục tình nguyện.
Và tăng cường cho công an thành phố.
Chúng tôi hiện nay nếu mà tính ra.
Thì tất cả số mà tăng cường.
Cán bộ sinh viên thì khoảng 2.000 người.
Hầu như tất cả các học viên.
Và cán bộ các đồng chí tham gia.
Đều được đánh giá là có cái tinh thần.
Rất là cao, quyết tâm cao.
Và cùng với lại công an địa phương khắc phục.
Những khó khăn ở công an cấp cơ sở.
Nhất là cấp phường xã.
Để cùng với công an các đơn vị địa phương.
Và tham gia các công tác trực tiếp.
Theo sự phân công của các đồng chí lãnh đạo.
Chỉ huy của lực lượng công an địa phương.
Để tham gia trực tiếp chống dịch, không nản.
Tính đến nay, quân số tăng cường.
Cán bộ giảng viên, sinh viên của Đại học Cảnh sát.
Tại các địa phương từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Là khoảng hơn 1.000 người.
Trong đợt ra quân lần thứ tư này.
Có 40 đồng chí là giảng viên trưởng khoa phòng.
Nhiều người có học hàm phó giáo sư.
Học vị tiến sĩ đã tình nguyện.
Cùng các đồng đội xung phong trực tiếp.
Tham gia hỗ trợ cho công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công tác phòng chống dịch.
Nhanh chóng đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Cách đây 20 năm.
Cũng vào năm 2000.
Tôi cũng đã tình nguyện.
Xung phong đưa khóa sinh viên D7.
Đi tăng cường Tây Nguyên.
Để thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cụ thể là tỉnh Gia Lai.
Nếu mà so với cảm xúc thì cảm xúc hôm nay thật là đặc biệt.
Vì những gì chúng ta đã trải qua.
Những ngày tháng vừa rồi.
Những sự hy sinh mất mát.
Ở các cái tuyến đầu.
Và tôi nghĩ rằng là một người thầy giáo.
Vừa là một tấm gương trên bục giảng.
Cũng đồng thời là một tấm gương về mặt tinh thần.
Cho các thế hệ sau.
Đó cũng chính là động lực để tôi tham gia.
Cũng rất mong từng ngày một.
Để được tham gia.
Cái sức mình, cái góp sức của mình.
Vào công cuộc phòng chống dịch.
Xác định là tinh thần là khắc phục khó khăn.
Của cá nhân.
Cũng như khó khăn của đơn vị địa phương.
Tham gia cùng với công an Thành phố.
Công an các quận, các phường.
Và các lực lượng khác.
Để nhằm đưa góp sức.
Vào công cuộc phòng chống dịch.
Cuộc chiến chống đại dịch Covid 19.
Đang trong giai đoạn vô cùng cam go.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Phải là một tấm lá chắn thép.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Và họ, những người thầy.
Mang sắc phục công an nhân dân.
Đã không đứng ngoài cuộc chiến đó.
Họ mang theo niềm tin, tinh thần của người chiến sĩ.
Lên đường hoàn thành sứ mệnh của mình.
Hàng trăm hộp thuốc, thiết bị y tế.
Chống dịch covid mười chín.
Nhập khẩu trái phép.
Vừa được đội kiểm soát chống buôn lậu.
Khu vực miền Bắc thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan chủ trì.
Phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu.
Sân bay quốc tế Nội Bài phát hiện bắt giữ.
Bốn lô hàng nhập khẩu từ Nga về.
Trong các ngày 17 tháng 8 và 24 tháng 8.
Thông tin vận đơn và khai báo hải quan.
Hàng hóa thể hiện là hàng gom.
Quà tặng, thiết bị rèn luyện thể chất.
Lọ hoa bằng thủy tinh.
Đầu đọc đĩa CD, khung tranh bằng gỗ.
Đèn trang trí, rèm.
Tuy nhiên, khi kiểm tra, lực lượng hải quan xác định.
Lô hàng có chứa nhiều hàng hóa vi phạm.
Cụ thể thu giữ 180 bộ.
Kit test nhanh covid mười chín.
Và 330 hộp thuốc Abidol.
Mặt hàng được quảng cáo trên thị trường.
Dùng trong điều trị covid mười chín.
Được biết, Abidol là thuốc kháng virus.
Được sử dụng để điều trị bệnh cảm cúm.
Ở Nga và Trung Quốc.
Ngoài ra, trong 4 lô hàng vi phạm.
Lực lượng hải quan còn thu giữ gần 6.000.
Bao thuốc lá điện tử và 60 chai rượu ngoại.
Đây cũng là những mặt hàng nhập khẩu.
Có điều kiện nhưng không được khai báo.
Và có dây phép liên quan theo quy định.
Trong khi đó, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Hà Nam cũng vừa phối hợp.
Với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh này.
Phát hiện xe ô tô tải chở khoảng 16.
mười sáu năm trăm linh bộ quần áo bảo hộ y tế
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường tránh quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng phối hợp phát hiện xe ô tô tải.
Do tài xế Đỗ Mạnh Giỏi, chú tỉnh Hưng Yên.
Điều khiển chở 81 bao tải.
Chứa khoảng 16.500 bộ quần áo.
Bảo hộ y tế không có nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe.
Không xuất trình được giấy tờ hợp pháp.
Liên quan đến số hàng.
Bước đầu lái xe khai nhận chở thuê số hàng trên.
Cho một người phụ nữ ở huyện Kim Bảng.
Về tỉnh Nghệ An.